Ban duy tu công trình hạ tầng giao thông thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay mật độ lưu thông trên tuyến đường vành đai 3 trên cao đang vượt 2,5 lần so với tiêu chuẩn.
Vì vậy, đơn vị này đang kiến nghị cần điều chỉnh giảm tốc độ ở tuyến đường vành đai 3 trên cao từ nút giao Pháp Vân đến cầu vượt Mai Dịch và ngược lại, xuống còn 60 km/h để bảo đảm an toàn giao thông.
Hiện nay thì tốc độ lưu thông trên vành đai 3 trên cao đoạn qua tuyến nói trên đang cho phép là 80 km trên giờ.
Căn cứ số liệu đếm xe, vận tốc thực tế, tình hình tai nạn, ùn tắc giao thông, Ban duy tu kiến nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội điều chỉnh tốc độ khai thác nhằm sửa chữa khẩn cấp sự cố xô lệch gối cầu.
Đồng thời cũng kiến nghị Sở Xây dựng chỉ đạo đơn vị quản lý tăng cường công tác duy tu thường xuyên hệ thống thoát nước, sửa chữa ngay các ống nước bị vỡ, khắc phục tình trạng ngập úng khi trời mưa to để bảo đảm an toàn giao thông.